Tình hình giao thương hàng hóa, lương thực thực phẩm trên địa bàn gặp nhiều khó khăn, đặc biệt đối với hoạt động cung ứng, phân phối lương thực thực phẩm đến với người dân. Thành phố hiện có 2.714 điểm cung ứng hàng hóa, trong đó có 92 siêu thị, 9 chợ truyền thống và hơn 2.100 cửa hàng tiện ích còn hoạt động.
Do đó, sở sẽ làm việc với các quận huyện để ra soát, sau đó sẽ hướng dẫn các quận huyện đồng loạt mở lại các chợ.
Trước mắt, sở phối hợp để đẩy nhanh tiến độ hỗ trợ người lao động trong doanh nghiệp được tiêm vaccine nhằm chuẩn bị nguồn nhân lực xanh để tái sản xuất.
Phối hợp Ủy ban nhân dân quận huyện triển khai phương án.
Đi chợ một tuần một lần.
Cho người dân tại địa bàn quận 7 và huyện Củ Chi, tổ chức ra soát đánh giá tình hình các chợ truyền thống đang hoạt động.
Nghiên cứu đề xuất phương án mở lại các chợ vào thời điểm phù hợp.
Đại diện Sở Công Thương cho biết.
Theo Sở Công Thương, với chủ trương mở cửa theo lộ trình, an toàn đến đâu mở đến đó.
Việc bổ sung các kênh phân phối hàng hóa thiết yếu khác trong thời gian tới như nới khung giờ hoạt động của hệ thống siêu thị.
Cửa hàng tiện lợi, cửa hàng thực phẩm cho phép người dân tại các khu vực kiểm soát tốt dịch.
Được đi chợ một lần một tuần, mở các điểm tập kết, trung chuyển hàng hóa nông sản, thực phẩm tại các chợ đầu mối.
Đặc biệt là cho phép loại hình kinh doanh dịch vụ ăn uống được hoạt động từ 6 giờ đến 18 giờ hàng ngày.
Theo hình thức bán hàng mang đi sẽ tiếp tục nâng cao năng lực đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Đại diện Saigon Coop thông tin, đơn vị đang chuẩn bị tăng cường nguồn hàng hóa.
Nguồn nhân lực của đơn vị sẽ được tăng gấp đôi so với hiện tại.
Tương tự, siêu thị Aeon Tân Phú cho hay.
Đã chuẩn bị đầy đủ các kênh mua sắm online, shipper đi chợ hộ.
Người dân đi chợ trực tiếp và chỉ chờ các địa phương triển khai mô hình nào siêu thị sẽ đáp ứng ngay.
Riêng đối với các đề xuất của Sở Công Thương cho biết.
Người dân đi mua sắm theo hình thức áp dụng phiếu đi chợ theo ngày trên tuần.
Sẽ giúp người dân giảm bớt được rất nhiều bất tiện trong việc mua hàng.
Đây sẽ là bước ngoặt rất lớn để sớm đưa cuộc sống của người dân.
Dần trở lại nhịp sống bình thường, đại diện Aeon Tân Phú nói.
Trưa ngày 13 tháng 9.
Tại nhiều khu vực ẩm thực ở quận 6, Bình Tân, Bình Thạnh.
Hàng quán vẫn cửa đóng then cài.
Dù đã được phép kinh doanh trở lại.
Nhiều điều kiện quá khó như ba tại chỗ, bán hàng trực tuyến.
Đặt ứng dụng shipper giao hàng chỉ bán nội quận.
Khiến chúng tôi không đáp ứng được nên chưa thể kinh doanh trở lại.
Chị Thanh, chủ quán phở Hà Thanh, Hậu Giang, quận 6 nói.
Ở quận 3, đơn vị muốn kinh doanh phải đáp ứng 8 điều kiện.
Có giấy chứng nhận đăng ký hộ kinh doanh.
Chủ hộ kinh doanh và người lao động đã tiêm ít nhất.
Một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Ba tại chỗ khuyến khích thanh toán online, chỉ bán mang đi.
Ngoài ra, chủ kinh doanh và người lao động có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với covid mười chín trong thời hạn 48 giờ trước khi hoạt động trở lại.
Đồng thời thực hiện xét nghiệm nhanh 2 ngày một lần.
Theo Ủy ban Nhân dân quận 3, hiện có khoảng 20 hộ được niêm yết.
Bảng nhận diện hộ kinh doanh an toàn.
Trong khi đó, nhiều đơn vị kinh doanh F&B.
Ẩm thực tại các siêu thị, trung tâm thương mại cũng án binh bất động.
Đại diện hệ thống Satra cho biết.
Tại hai trung tâm thương mại Sacha Phạm Hùng và Sacha Củ Chi.
Các đơn vị kinh doanh F&B có thương hiệu chưa đề cập chuyện tái kinh doanh.
Nguyên nhân do việc mở cửa phải chịu rất nhiều chi phí vận hành.
Thực tế các dịch vụ F&B đang bị động bởi gian hàng bán.
Là những kiosk chỉ đủ diện tích để kinh doanh trong ngày.
Không giải quyết được chỗ ăn nghỉ cho nhân viên.
Việc thực hiện ba tại chỗ.
Đồng thời khả năng lây nhiễm sẽ cao khi lượng người trong trung tâm thương mại tăng.
Đại diện Sacha cho biết.
Tiếp tục giãn cách theo chỉ thị 16 đến cuối tháng 9.
Phát biểu tại buổi họp báo, ông Phan Văn Mãi cho biết.
So sánh với mục tiêu nghị quyết 86 của Chính phủ đề ra và tiêu chí của Bộ Y tế.
Thì tp hcm còn một số nội dung chưa đạt.
Do vậy, để đảm bảo kết quả phòng chống dịch bền vững hơn.
Và từng bước nới lỏng, phục hồi hoạt động kinh tế xã hội.
Tp hcm quyết định tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội trên toàn địa bàn.
Theo tinh thần chỉ thị mười sáu.
Thêm một thời gian nữa, dự kiến đến cuối tháng 9.
Theo ông Mãi, một số địa bàn có kết quả kiểm soát dịch tốt như.
Quận huyện 5, 7, 11, Phú Nhuận, Cần Giờ, Củ Chi, Nhà Bè.
Có thể áp dụng chỉ thị 16 trừ hoặc chỉ thị 15 cộng.
Để đảm bảo kết quả phòng chống dịch bền vững.
Và để thành phố có thêm thời gian cần thiết chuẩn bị cho giai đoạn phục hồi.
Mở cửa sau dịch.
Từ nay đến cuối tháng 9, tp hcm sẽ tập trung các hoạt động củng cố kết quả.
Trong đó tập trung cho việc tiêm vaccine.
Theo đó, thành phố tiếp tục đẩy nhanh tốc độ tiêm mũi 2.
Để những trường hợp tới hạn sẽ được tiêm.
Các mũi tiêm quy định cách nhau 8 đến 12 tuần mới tiêm.
Thì thành phố sẽ xem xét đẩy nhanh tiêm sớm hơn nhằm sớm phủ vaccine.
Mục tiêu của việc này là tạo cơ sở để nhanh chóng mở lại các hoạt động bình thường.
Nhiệm vụ thứ ba là tập trung củng cố năng lực của hệ thống y tế.
Đặc biệt là y tế cơ sở, cụ thể là các trạm y tế cố định, lưu động.
Sẽ được củng cố hoạt động, đồng thời quan tâm đầu tư phát triển y tế dự phòng.
Và y tế công cộng, mở rộng năng lực điều trị để nâng khả năng tiếp nhận.
Và điều trị khi tiến hành mở cửa.
Tỷ lệ phủ vaccine và năng lực điều trị của hệ thống y tế là rất quan trọng.
Để thành phố đủ sức giải quyết các vấn đề.
Nhiệm vụ thứ ba là tp hcm chuẩn bị kỹ hơn kế hoạch phục hồi kinh tế.
Cho giai đoạn sau tháng 9.
Ông Mãi cho biết thời gian qua, thành phố đã thí điểm hoạt động.
Của siêu thị, shipper, thương mại điện tử, ăn uống mang đi.
Vì thế thời gian tới sẽ mở thêm các dịch vụ an toàn.
Để phục vụ nhu cầu của bà con, cộng đồng doanh nghiệp.
Ví dụ như sản xuất thực phẩm, thiết bị y tế, dược phẩm.
Các dịch vụ giao hàng, vận tải, logistics, tài chính ngân hàng.
Bảo hiểm, chứng khoán, viễn thông, báo chí, dịch vụ công ích.
Các dịch vụ phục vụ nhu cầu của người dân theo nguyên tắc an toàn.
Xác định tâm thế sống trong điều kiện có dịch.
Trả lời câu hỏi về quan điểm đảm bảo sự hài hòa.
Giữa giãn cách xã hội và các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Sau ngày 15 tháng 9, ông Phan Văn Mãi cho biết.
Theo quan sát về diễn biến dịch trên thế giới.
Và ý kiến phân tích của nhiều chuyên gia.
Dịch sẽ còn diễn biến phức tạp và kéo dài.
Chính vì thế, tp hcm phải xác định tâm thế sống trong điều kiện có dịch.
Phải tổ chức sinh hoạt sản xuất kinh doanh dựa trên nguyên tắc an toàn có điều kiện.
Việc hài hòa giữa giãn cách xã hội và phục hồi các hoạt động bình thường.
Các hoạt động sản xuất kinh doanh như là mối quan hệ không thể tách rời.
Ông Mãi nói và cho biết tùy theo diễn biến dịch.
Thành phố sẽ chuẩn bị các điều kiện an toàn đối với các hoạt động.
Theo ông Mãi, thành phố sẽ dựa vào các chỉ số đo lường như tỷ lệ bao phủ vaccine.
Khả năng chống chịu của hệ thống y tế và tỷ lệ lây nhiễm để sớm tiếp cận.
Và có biện pháp xử lý, ngăn ngừa tình huống chuyển nặng cấp cứu.
Gây áp lực cho hệ thống điều trị.
Để thực hiện việc này, ngành y tế tp hcm sẽ có hệ thống theo dõi để đo lường.
Cập nhật thường xuyên định kỳ.
Thành phố có nới lỏng hay siết chặt giãn cách sẽ phụ thuộc vào kết quả đo lường này.
Ông Mãi cho hay.
Theo người đứng đầu chính quyền tp hcm, sinh hoạt của người dân.
Các biện pháp sản xuất kinh doanh sẽ dựa trên các tiêu chí an toàn.
Tới đây thành phố sẽ có bộ tiêu chí an toàn dành cho các lĩnh vực và hoạt động.
Có nghĩa là người tham gia, người đến cơ sở sản xuất phải đảm bảo những tiêu chí ấy.
Một trong những thành phần của bộ tiêu chí an toàn.
Theo ông Mãi là thành phố đang nghiên cứu thiết kế thẻ xanh covid mười chín.
Ông cho hay thành phố sẽ căn cứ vào điều kiện tiêm chủng.
Xét nghiệm và các quy định an toàn khác trong bộ tiêu chí.
Để đánh giá mức độ an toàn đối với các hoạt động.
Nhằm có sự điều chỉnh phù hợp theo từng giai đoạn.
Chúng ta phải thay đổi hành vi của mình để an toàn trong điều kiện có dịch.
Ông Mãi nói và cho rằng.
Việc tuân thủ quy định trở thành ý thức tự giác của mỗi người dân.
Để đảm bảo an toàn cho chính mình.
Điều đó phải từng bước thực hiện để trở thành thói quen thích ứng.
Thêm gói hỗ trợ gần 10.000 tỷ đồng. Trả lời câu hỏi tiếp tục giãn cách.
Tp hcm sẽ triển khai gói an sinh như thế nào?
Ông Phan Văn Mãi cho biết.
Sau khi đợt dịch thứ tư bùng phát.
Thành phố có gói ban đầu nhưng vừa hỗ trợ xong số lượng phát sinh rất nhiều.
Ở gói thứ hai cũng vậy.
Do thời gian giãn cách lâu, số lượng tăng lên.
Nhưng cũng có nguyên nhân chủ quan từ các cấp cơ sở.
Khi rà soát chưa đầy đủ, sai người được hưởng.
Do vậy, thành phố đang tính toán có gói hỗ trợ mới.
Với kinh phí dự kiến lên tới 10.000 tỷ đồng.
Các địa phương khẩn trương rà soát những trường hợp khó khăn.
Để có danh sách tương đối đầy đủ, không để ai bị bỏ sót.
Đến nay đã có danh sách 312 xã phường thị trấn.
Về việc hỗ trợ các doanh nghiệp, ông Mãi cho biết.
Tp hcm đang tập hợp các kiến nghị của doanh nghiệp.
Để một phần đề xuất với trung ương như chính sách về thuế.
Phí, tín dụng, bảo hiểm.
Còn đối với chính sách của thành phố sẽ có các gói kích cầu.
Phục hồi sản xuất, hỗ trợ người lao động.
Tính đến thời điểm hiện tại có thể thấy 5 kết quả.
Sau 3 tuần siết giãn cách xã hội.
Thông tin tại buổi họp báo, ông Phan Văn Mãi đưa ra 5 kết quả.
Mà thành phố đạt được sau hơn 3 tuần nỗ lực.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thứ nhất, chính sự vào cuộc quyết liệt, đồng bộ, hiệu quả.
Của hệ thống chính trị cơ sở, giúp pháo đài phường xã thị trấn.
Phòng chống dịch tốt hơn.
Thứ hai là việc giãn cách xã hội được thực hiện nghiêm túc.
Từ việc giãn cách nghiêm ngặt đã đem lại kết quả là tỷ lệ vùng đỏ.
Vùng cam đã thu hẹp rõ, vùng xanh được mở rộng.
Tỷ lệ ca dương tính giảm rõ rệt qua ba vòng xét nghiệm.
Các huyện gồm Cần Giờ, Củ Chi và quận 7 đã cơ bản kiểm soát được dịch.
Các địa phương khác như huyện Nhà Bè, các quận 5, 11 và Phú Nhuận.
Dự kiến ngày 15 tháng 9 sẽ công bố kiểm soát được dịch.
Thứ ba là công tác quản lý, thu dung, điều trị F có cải thiện đáng kể.
Với mô hình quản lý F tại nhà, các F được phân loại.
Tư vấn thường xuyên, tiếp cận thuốc sớm và được hỗ trợ y tế khi có nhu cầu.
Từ đó làm cho số ca cấp cứu và tử vong giảm đi.
Thứ tư là thành phố đã đạt được 6,5 triệu người tiêm mũi một vaccine.
Trên 90% dân số trên 18 tuổi và 1,3 triệu người đã tiêm mũi 2.
Tương đương 19% dân số trên 18 tuổi.
Thứ năm là đã mở ra một số dịch vụ như mở rộng hoạt động của siêu thị.
Ở xã, phường, thị trấn gắn với shipper.
Dịch vụ ăn uống mang về cũng được mở rộng, đáp ứng nhu cầu ăn uống của bà con.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Cùng với nhiều bản tin khác, hai khung giờ sáng là 7 giờ sáng và 18 giờ tối.
Chúng tôi sẽ cập nhật tin tức nhanh nhất gửi đến các bạn.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại ở tin tức COVID-19 tiếp theo.